Bắt đầu từ 0 giờ ngày hôm nay 15 tháng 5, tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây ngừng bán vé thủ công.
Và bắt đầu vận hành hệ thống thu phí kín. Hệ thống này sử dụng thẻ thông minh IC Card.
Nhận dạng mã hóa các dữ liệu như thời gian, số km, biển số ô tô chạy trên cao tốc để tính phí.
Công ty cổ phần dịch vụ đường cao tốc Việt Nam cho biết, từ giờ ngày 15 tháng 5 sẽ ngừng bán vé thủ công.
Và bắt đầu vận hành hệ thống thu phí kín gồm 33 cửa bán tự động trên cao tốc Tp hcm, Long Thành, Dầu Giây.
Hệ thống thu phí kín sử dụng thẻ thông minh IC Card, một loại thẻ lưu dữ liệu bằng chip nhớ và dữ liệu này.
Có thể trao đổi với máy tính bằng sóng radio thông qua các thiết bị đọc ghi thẻ.
Với công nghệ nhận dạng tần số vô tuyến để xác định điểm ô tô vào, ra cao tốc.
Kết hợp hệ thống tự nhận dạng biển số xe bằng camera, tính toán phí cho từng loại xe.
Thẻ sẽ được phát cho chủ xe ở trạm đầu tiên của cao tốc và trước khi ra khỏi đường cao tốc.
Lái xe sẽ trả lại cho nhân viên thu phí.
Máy tính sẽ tự động tính toán đưa ra mức phí dựa trên loại xe, số km đường cao tốc mà phương tiện đã sử dụng.
Sau khi nhận tiền, máy tính sẽ tự in hóa đơn, vé cước phí, giao cho tài xế và barrier sẽ tự mở cho xe đi qua.